Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Hoàng Anh, 38 tuổi, ngụ tại tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an quận 11 tp hcm nhận được đơn trình báo của người dân ngụ phường 14 quận 11.
Có một người đàn ông đến gõ cửa xin vào nhà để chống thấm cho tầng 4 chung cư.
Tưởng là nhân viên sửa chữa của chung cư, nạn nhân cho vào nhà.
Khi vào nhà, người đàn ông đi kiểm tra một vòng rồi bất ngờ dùng dao kề vào cổ.
Uy hiếp bắt nạn nhân đưa 10 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở của kẻ gian lúc bị khống chế xuống bếp lấy chìa khóa tủ tiền.
Nạn nhân bỏ chạy ra ngoài tri hô, kẻ cướp tẩu thoát.
Công an quận 11 tp hcm vào cuộc điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng xác định Trần Hoàng Anh.
Chính là nghi phạm nên tiến hành truy bắt.
Ngày 9 tháng 12, tổ trinh sát hình sự công an quận 11 bắt giữ Hoàng Anh.
Khi nghi phạm này đang lẫn trốn ở tỉnh Tây Ninh.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thiếu nợ nên đã nảy sinh ý định và thực hiện hành vi cướp tài sản. Ngoài ra, trong thời gian bỏ trốn, người này.
Còn khai thực hiện hai vụ trộm xe máy. Công an quận 11 đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.